Và tối qua, một vụ án mạng đã xảy ra tại xã Vĩnh Bình, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre, xuất phát từ mâu thuẫn trong tiệc rượu.
Nạn nhân là anh Lê Văn Quang, trú tại địa phương.
Nạn nhân bị một nhóm gồm 5 thanh niên do Hồ Thanh Nam trú tại xã Ngũ Hiệp, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang dẫn đầu, đâm tử vong.
Trước đó vào khoảng 19 giờ cùng ngày, Nam rủ thêm 4 thanh niên khác từ Tiền Giang sang nhà ông Nguyễn Văn Hùng ở xã Vĩnh Bình tổ chức nhậu.
Do có mâu thuẫn trong lúc nhậu, Nam đặt vấn đề trả thù nhưng được ông Hùng can ngăn.
Đến khoảng 19 h 40 phút, ông Hùng phát hiện anh Quang đã tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã vào cuộc, đang truy tìm đối tượng Nam cùng đồng bọn để điều tra xử lý.